Việc chuẩn bị nội dung tại kỳ họp thứ 6. Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao tinh thần xây dựng, đóng góp ý kiến của các đại biểu đối với các nội dung được cho ý kiến trong phiên họp lần này.
Đây sẽ là bước chuẩn bị tốt nhất để các vấn đề này trình Quốc hội xem xét trong kỳ họp lần thứ 6 tới đây.
Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc, hiệu quả thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành cái chương trình làm việc.
Chúng ta đã cho ý kiến 3 dự án luật, nhiều nội dung quan trọng và thông qua 7 nghị quyết về các vấn đề thuộc thẩm quyền.
Tất nhiên có nghị quyết chúng ta cũng chưa biểu quyết, chưa thông qua như là thuế, biểu thuế về môi trường ngày hôm qua.
Sau phiên họp thì đề nghị là Chính phủ và thường trực các ủy ban của Quốc hội, Tổng thư ký Quốc hội phối hợp với các cơ quan tổ chức hữu quan.
Để tiếp thu ý kiến tại phiên họp, tiếp tục hoàn chỉnh các báo cáo, các dự án luật và tiến hành những cái bước tiếp theo.
Riêng cái luật phòng chống tham nhũng thì tôi và anh Lưu sẽ chủ trì làm việc với các cơ quan.
Có trách nhiệm trong cái việc thực hiện nhiệm vụ phòng chống tham nhũng để bàn những cái nội dung còn ý kiến khác nhau để tiếp thu chỉnh lý.
Trước khi báo cáo cơ quan có thẩm quyền rồi tiếp thu chỉnh lý.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu đã có buổi tiếp ngài Đại sứ Vương quốc Maroc.
Azzedine Farhan. Hai bên bày tỏ mong muốn mối quan hệ ngoại giao của hai nước sẽ được đẩy lên một tầm cao mới trong tương lai.
Ghi nhận sự phối hợp ủng hộ lẫn nhau giữa chính phủ hai nước tại các diễn đàn quốc tế.
Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Nguyễn Văn Giàu mong muốn ngài đại sứ sẽ tiếp tục làm cầu nối, thúc đẩy Việt Nam Maroc tăng cường trao đổi đoàn.
Đặc biệt là trao đổi đoàn cấp cao, khẳng định Việt Nam luôn mở cửa, tạo điều kiện thuận lợi và môi trường an toàn cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Đề nghị ngài đại sứ thúc đẩy các hoạt động xúc tiến đầu tư song phương trong các lĩnh vực mà hai bên có nhiều tiềm năng hợp tác.
Ngài Azzedine Farhan, đại sứ Maroc khẳng định sẽ nỗ lực góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Đồng thời rất sẵn sàng làm cầu nối, xúc tiến quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với các quốc gia châu Phi.
Thưa quý vị, sáng nay, Thành đoàn Hải Phòng đã tổ chức lễ phát động đợt cao điểm và thực hiện Ngày Tuổi trẻ Hải Phòng cùng hành động.
Chung tay xây dựng nông thôn mới năm 2018 với sự tham gia của hơn 1.200 hội viên thanh niên.
Và người dân.
Đợt cao điểm tuổi trẻ Hải Phòng cùng hành động chung tay xây dựng nông thôn mới diễn ra trong thời gian 2 tuần.
Và sẽ được tổ chức đồng loạt tại các xã, thị trấn vào ngày 15 tháng 7 năm 2018.
Tập trung đẩy mạnh tuyên truyền các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, các văn bản, hướng dẫn của Trung ương.
Thành phố liên quan đến chương trình xây dựng nông thôn mới, tham gia các hoạt động như hỗ trợ làm đường giao thông nông thôn.
Kênh mương nội đồng, làm đường điện nông thôn, hỗ trợ xây dựng nhà nhân ái.
Nhà khăn quàng đỏ.
Ngay sau lễ phát động là chuỗi các hoạt động như khánh thành công trình bức tường xanh thanh niên.
Trao tặng cơ sở vật chất cho 3 điểm vui chơi thiếu nhi tại nhà văn hóa thôn của các xã.
Được tổ chức đồng loạt trên địa bàn các xã thuộc huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc trao nhầm con tại Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì gây xôn xao dư luận trong nhiều ngày qua.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có công văn gửi Giám đốc Sở Y tế Hà Nội yêu cầu.
Kiểm tra thông tin và xử lý nghiêm vụ việc này.
Theo đó, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao Giám đốc Sở Y tế Hà Nội kiểm tra thông tin báo chí nêu.
Xử lý nghiêm trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan để xảy ra sai phạm.
Chủ trì làm việc với Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì và đại diện các gia đình.
Để giải quyết rứt điểm những khó khăn vướng mắc.
Đồng thời chỉ đạo các cơ sở y tế thực hiện nghiêm quy trình chăm sóc và giao nhận trẻ sơ sinh theo đúng quy định.
Kết quả báo cáo Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trước ngày 20 tháng 7 năm 2015.
Sự việc trao nhầm con tại Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì đã đẩy hai gia đình vào hoàn cảnh thật trớ trêu.
Khi phát hiện đứa bé mình nuôi nấng suốt 6 năm qua lại không phải là đứa con do mình sinh ra.
Và trong 6 năm đó, hai người mẹ cũng là hai nạn nhân đau đớn nhất.
Đã phải hứng chịu những lời đàm tiếu về nhân cách và khiến hôn nhân đổ vỡ.
Còn hai em bé giờ đây vẫn chưa thể trở về với đúng gia đình ruột thịt của mình.
Đến giờ phút này, cả gia đình anh Phùng Giang Sơn vẫn chưa khỏi bần thần và buồn bã khi phát hiện sự thật đau lòng.
Sáu năm trước, vợ chồng anh Sơn, chị Hiền sinh bé Phùng Thanh Hải tại Bệnh viện Đa khoa Ba Vì, Hà Nội.
6 năm nuôi nấng bé Hải, nhưng càng lớn, gia đình anh lại thấy bé càng không có nét giống với các thành viên trong gia đình.
Tết vừa qua, gia đình anh mới quyết định đi giám định ADN.
Tại Viện Khoa học Hình sự và phát hiện bé không phải là con đẻ của anh chị.
Bên 178 Thụy Khê đấy thì ra kết quả. Và cậu bé mà gia đình anh Sơn nghi ngờ con đẻ của mình chính là bé Đoàn Nhật Minh.
Hiện đang là con của chị Vũ Thị Hương.
Sống cách không xa gia đình anh Sơn.
Thực hiện giám định ADN của cả hai bé lần nữa thì kết quả đã khiến cho cả hai gia đình không khỏi bất ngờ.
Khi họ bị trao nhầm con đẻ của nhau cách đây 6 năm trước tại bệnh viện.
Sau khi sinh cháu thứ hai ra được 6 tháng thì nhìn bạn này bạn không giống.
Nói thật không giấu gì bạn thì là ông chồng mình đã đập hết tất cả các trường mầm non của mình mở ra.
Gia đình nhà mình nó bị lộn xộn và bị như thế, đấy là tất cả là do bên bệnh viện.
Sau khi nhận được phản ánh từ gia đình anh Sơn, bệnh viện cũng đã xác nhận sai sót và có sự nhầm lẫn.
Khi trao hai em bé cho hai gia đình anh Sơn.
Và chị Hương. Những cán bộ trong kíp trực ngày hôm đó cũng đã bị kỷ luật.
Và đây cũng là sai sót hy hữu, nghiêm trọng nhất từng xảy ra tại bệnh viện trong hàng chục năm qua.
Gia đình anh Sơn nhiều tháng qua không khỏi sốt ruột, mong bệnh viện giải quyết để sớm được nhận con đẻ của mình về.
Còn gia đình chị Hương, hai vợ chồng đã ly hôn vì nghi ngờ sự không trung thủy của chị khi thấy bé Minh không giống ai trong gia đình.
6 năm qua, nhiều tổn thất đã xảy ra với hai gia đình.
Tuy nhiên, có lẽ tổn thất lớn nhất chính là.
Mặt tinh thần của hai đứa trẻ khi các bé vừa mới nhận thức được về tình yêu thương ruột thịt trong gia đình.
Thì lại phải đối mặt với sự mất mát và từng bước làm quen lại từ đầu.
Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy C47 Bộ Công an.
Phối hợp với đoàn 3 đặc nhiệm biên phòng đã triệt phá thành công một đường dây ma túy lớn được vận chuyển từ biên giới Lào vào Việt Nam.
Qua quá trình theo dõi và.
Điều tra trước đó, lực lượng chức năng phát hiện đường dây ma túy do đối tượng Phạm Hữu Hiệu, 48 tuổi, quê ở Nghệ An cầm đầu.
Hiệu đã móc nối với 6 đối tượng khác thường trú tại tp Hồ Chí Minh và Nghệ An để đưa số hàng ma túy từ biên giới Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Đến 17 h 30 phút ngày 11 tháng 7, khi các đối tượng tiến hành giao dịch hàng tại trung cư Oriental, địa chỉ 685 Âu Cơ.
Phường Tân Thạnh, quận Tân Phú, tp hcm thì bị các trinh sát bất ngờ ập vào bắt quả tang.
Thu giữ 179 bánh heroin, gần 4 tỷ đồng.
Đây là vụ án mua bán, vận chuyển ma túy được cho là lớn nhất từ trước tới nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay, đoàn thanh tra liên ngành Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an đã bắt quả tang.
Công ty cổ phần Dược và Vật tư Thú y Đông Á tại Hà Nội đang sản xuất rất nhiều thực phẩm dinh dưỡng, thuốc thú y chưa được cấp phép.
Đáng chú ý là cơ sở sản xuất của công ty này lại nằm trong khuôn viên của trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Trung ương.
Đây là khu vực sản xuất của công ty cổ phần dược và vật tư thú y Đông Á.
Tại thời điểm kiểm tra đột xuất, các công nhân của cơ sở này vẫn đang thực hiện sang chiết và đóng gói các loại thuốc thú y dù chưa có giấy chứng nhận thực hành sản xuất.
Đáng chú ý, quy trình sản xuất của công ty này không chỉ không đảm bảo vệ sinh mà an toàn cháy nổ.
Cũng không được đảm bảo khi mà việc hàn xì bằng bình ga được thực hiện ngay trong kho hóa chất.
Điều này là vô cùng nguy hiểm vì cách xưởng sản xuất chỉ vài chục mét là khu vực hàng trăm sinh viên vẫn đang theo học.
Tuy nhiên, lãnh đạo nhà trường lại phủ nhận trách nhiệm của mình.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục làm rõ những sai phạm của công ty cũng như trách nhiệm của nhà trường.
Trong việc cho đơn vị này thuê đất sản xuất, vi phạm pháp luật trong một thời gian dài.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế, thưa quý vị, kết thúc hội nghị thượng đỉnh tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Lãnh đạo các nước NATO đã nhất trí cam kết tăng mạnh chi tiêu quốc phòng trước sức ép mạnh mẽ từ phía nước Mỹ.
Chính vì vậy, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tuyên bố đã giành được chiến thắng tại hội nghị.
Đồng thời khẳng định sẽ thực thi các cam kết của Mỹ đối với NATO.
Các nước thành viên NATO đã cam kết chi thêm 33 tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng.
Trong năm nay và tăng chi tiêu quốc phòng lên mức ít nhất 2% GDP trước năm hai nghìn.
Đây là điều mà ông Trump luôn thúc ép các đồng minh kể từ khi lên nắm quyền.
Tôi cho rằng chúng ta đã có một NATO mạnh hơn nhiều so với 2 ngày trước.
Một tinh thần chuyên nghiệp tại hội nghị đã được mọi người thể hiện rõ.
Điều mà rất hiếm thấy trong những năm gần đây. Tất cả đều rất mạnh mẽ, rất thống nhất.
Và vì thế, những cam kết của Mỹ về NATO vẫn được duy trì rất mạnh mẽ.
Bởi tất cả đã có tinh thần như vậy và cả số tiền cụ thể đã được đưa ra.
Cho đến nay, Mỹ là thành viên NATO có chi ngân sách quốc phòng lớn nhất ở mức 3,6% GDP.
Đứng thứ hai là Đức, nhưng chỉ ở mức 1,2% GDP.
Chính vì vậy, để gây sức ép với NATO, ông Donald Trump thậm chí từng tuyên bố.
đề nghị quốc hội mỹ xem xét rút khỏi nato

Ngoài việc nhất trí tăng chi tiêu quốc phòng, NATO cũng tái khẳng định sự.
Hỗ trợ của liên minh dành cho Georgia.

Ngày hôm nay, Hội nghị Hòa bình Panglong thế kỷ 21 lần thứ ba của Myanmar đã khai mạc.
Với mục tiêu chính là thảo luận các nguyên tắc cơ bản còn chưa hoàn thiện về chế độ liên bang.
Cũng như xây dựng hệ thống nguyên tắc mới cho việc thiết lập liên bang.
Hội nghị hòa bình Panglong lần này sẽ tập trung thảo luận 14 nội dung liên quan đến vấn đề an ninh.
Với các nhóm vũ trang cũng như các quyền của các sắc tộc thiểu số và bình đẳng giới trong chính trị.
Vốn là phần trọng tâm trong chính sách liên bang.
Chính phủ Myanmar sẽ tiếp tục đàm phán về việc mời các nhóm vũ trang không tham gia ký kết thỏa thuận ngừng bắn toàn quốc tới dự hội nghị.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Cố vấn an ninh quốc gia Aung San Suu Kyi khẳng định.
Cánh cửa hòa bình luôn chào đón những nhóm vũ trang chưa tham gia thỏa thuận để đối thoại và giải quyết vấn đề này.
Tại Hội nghị Hòa bình Panglong thế kỷ 21 lần thứ hai.
Chính phủ Myanmar và các nhóm vũ trang sắc tộc đã tập hợp tổng cộng 37 nguyên tắc.
Đã được thông qua thành một hiệp ước liên bang trong tiến trình hòa bình đất nước.
Trước việc Mỹ cảnh báo sẽ hành động để hạn chế nhập khẩu ô tô của châu Âu.
Bộ Tài chính Pháp đã khẳng định các nước thành viên của Liên minh châu Âu EU sẽ không bị chia rẽ trước đe dọa áp thuế này của nước Mỹ.
Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire nhấn mạnh.
Sự thống nhất của các quốc gia châu Âu là cách đáp trả đúng đắn nhất đối với quyết định tăng thuế của Mỹ.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo EU rằng Mỹ sẽ hành động để hạn chế nhập khẩu ô tô của châu Âu.
Nếu liên minh này không đối xử công bằng với Mỹ về thương mại.
Ông Trump cho biết chính phủ Mỹ sắp kết thúc điều tra và sẽ sớm hành động.
Đồng thời dọa mức áp thuế 20% đối với mọi ô tô lắp ráp tại EU.
Theo các số liệu chính thức.
Kim ngạch xuất khẩu ô tô của EU và Mỹ đạt 43,6 tỷ đô la trong năm 2015.
Hiện EU áp thuế 10%, trong khi mức thuế mà Mỹ áp với ô tô nhập khẩu từ châu Âu chỉ là 2,5%.
tuy nhiên nguồn mạch xuất khẩu ô tô của tổng thống mỹ đạt bốn mươi ba sáu tỷ đô la trong năm hai nghìn mười bảy

hiện eu áp thuế mười trong khi mức thuế mà mỹ áp với ô tô nhập khẩu từ châu âu chỉ là hai năm